Hôm nay 19 tháng 8 là ngày cuối cùng để các trường đại học trên cả nước tiếp nhận thí sinh trúng tuyển vào trường sau khi công bố điểm chuẩn vào các ngành học.
Sau ngày 19 tháng 8, các trường đại học sẽ thống kê xong lượng thí sinh chính thức xác nhận học ở trường.
Các em cũng có thể biết được là các trường đã tuyển đủ số lượng chỉ tiêu hay chưa.
Nếu còn thiếu chỉ tiêu, các trường đại học có thể tuyển bổ sung thí sinh ở đợt 2 hoặc hạ điểm chuẩn để tuyển đủ số lượng sinh viên vào trường theo đúng chỉ tiêu mà Bộ Giáo dục Đào tạo giao.
Thí sinh có thể đăng ký xét tuyển bổ sung đợt 1 bắt đầu từ ngày 21 đến ngày 31 tháng 8.
Từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9, các trường đại học thực hiện việc công bố kết quả thí sinh trúng tuyển nguyện vọng xét tuyển bổ sung đợt 1.
Từ ngày 4 đến ngày 9 tháng 9, các trường đại học tiếp nhận thí sinh trúng tuyển bổ sung đợt 1.
Trong các đợt xét tuyển các đợt bổ sung, mỗi đợt thí sinh được đăng ký tối đa vào 3 trường và trong mỗi trường được đăng ký tối đa 2 ngành xếp theo thứ tự ưu tiên từ 1 đến 2.
Thí sinh không được thay đổi nguyện vọng trong từng đợt xét tuyển, vì trong các đợt xét tuyển bổ sung, lượng thí sinh ảo lớn.
Kèm theo đó, các em không được rút nộp hồ sơ và thay đổi nguyện vọng nên thí sinh cần cân nhắc lựa chọn kỹ càng các trường, ngành học phù hợp.